Chính phủ, một nhóm thiện nguyện gồm những người hoạt động trong ngành ẩm thực bất ngờ bị kẹt lại tâm dịch.
Đã nhanh chóng tận dụng thời gian nhàn rỗi của mình để làm một công việc có ý nghĩa.
Đó là hình thành những bếp ăn tiêu chuẩn, cung ứng các suất ăn ngon, miễn phí.
Gửi đến y bác sĩ, các bệnh nhân cùng những người có hoàn cảnh khó khăn trong thành phố. Người có ý tưởng lập ra Đà Nẵng Kitchen chính là bà Nguyễn Trúc Chi, một chuyên gia ẩm thực đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Vào thời điểm Đà Nẵng trở
Đã thu hút được hơn 100 thành viên là các chủ nhà hàng ẩm thực ở Đà Nẵng chung tay góp sức.
Với quan điểm làm thiện nguyện phải nghiêm túc, bài bản, chuyên gia ẩm thực Nguyễn Trúc Chi.
Đã xây dựng một quy trình sản xuất thức ăn khoa học, hợp lý, đạt tiêu chuẩn vệ sinh.
Tham gia vào nhóm thiện nguyện phụ trách công tác truyền thông cho dự án khẩn cấp này.
Là chị Lê Thị Bích Hương, giám đốc truyền thông của một khu du lịch nổi tiếng.
Đang có chuyến công tác tại Đà Nẵng.
Thì mình nói là đừng hỏi Tổ quốc đã làm gì cho ta mà hãy hỏi ta đã làm gì cho Tổ quốc hôm nay.
Thì chính vì lúc này là tuổi trẻ và cái trí tuệ của mình là đã đến lúc là sẽ phải giúp cho Tổ quốc.
Thì lúc đó là mình quyết định là mình sẽ tham gia nhóm góp một phần nhỏ vào cái công cuộc phòng chống dịch.
Và hỗ trợ những cái y bác sĩ ở tuyến đầu phòng chống dịch.
Ngày 31 tháng 7 năm 2020, khi cả cụm ba bệnh viện lớn của Đà Nẵng bị cách ly.
Cũng là lúc bếp ăn Đà Nẵng Kitchen bắt đầu vận hành.
Đầu bếp của nhóm thiện nguyện đến từ các nhà hàng, khách sạn 4 sao trong thành phố.
Các tình nguyện viên tham gia phải có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Trước khi vào bếp, tình nguyện viên kê khai, đo thân nhiệt và mang đầy đủ bảo hộ.
Ngày làm việc bắt đầu từ 4 giờ sáng và kết thúc lúc 6 giờ chiều.
Ẩm thực Xèo là nhà hàng đầu tiên tình nguyện dùng cơ sở vật chất của mình.
Đóng góp vào chuỗi sản xuất thức ăn miễn phí.
Tiếp đó, Đà Nẵng Kitchen phát triển thành 4 bếp trung tâm đặt tại 4 nhà hàng khác nhau.
Hưởng ứng lời nhắn tìm đồng đội của Đà Nẵng Kitchen, chị Nguyễn Mai Chi.
Một vị khách bất ngờ bị kẹt dịch tại Đà Nẵng cũng đã quyết định tham gia vào công việc quản trị nhóm.
Xác định ngay từ đầu là mình là người làm cộng đồng.
Thì thường là bao giờ nó chỉ là một cái khoảng thời gian thôi.
Việc làm cộng đồng, ví dụ như một cái dự án này nó chỉ là ở một khoảng thời gian.
Thì giai đoạn này mình phải ưu tiên cho cộng đồng trước.
Tại vì khi mà kết thúc dịch, mọi hoạt động đi lại bình thường.
Thì hoạt động kinh doanh mình mới hoạt động lại được.
Làm cái điều này không phải mà cho toàn xã hội mà cũng cho chính mình nữa.
Sau hơn một tháng triển khai chuỗi cung ứng thức ăn miễn phí cho cộng đồng.
Đà Nẵng Kitchen đã cung cấp hàng chục ngàn suất ăn.
Đạt chuẩn vệ sinh và chất lượng đến các bệnh viện và khu cách ly.
Hưởng ứng lời kêu gọi từ Đà Nẵng, cộng đồng người Việt trong và ngoài nước.
Đã hỗ trợ cho bếp ăn thiện nguyện này hơn nửa tỷ đồng.
Đã có hơn 500 người tình nguyện tham gia vào chuỗi sản xuất thức ăn miễn phí này.
Họ đã có được thời gian ý nghĩa nhất với hoạt động chung tay góp sức với cộng đồng.
Góp phần đẩy lùi đại dịch.
Họ tự hào gọi công việc của mình là dự án của trái tim.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi.
Và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi.
Qua địa chỉ email.
Com hoặc gửi thư về địa chỉ.
Phòng xây dựng Đảng.
Truyền hình Nhân dân.
bảy mươi một hàng trồng
Quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội.